Tại buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Malaysia.
một trong những đối tác quan trọng hàng đầu ở khu vực.
Hai nước có quan hệ chính trị tốt đẹp và tin cậy, chia sẻ nhiều lợi ích chiến lược chung.
Bộ trưởng Ngoại giao Malaysia cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Bộ trưởng bày tỏ cảm kích Việt Nam vẫn tiếp tục mua dầu cọ của Malaysia.
Trong bối cảnh khó khăn khi các quốc gia, nhất là châu Âu, giảm mua mặt hàng này.
Ông đề xuất ngoài những lĩnh vực truyền thống.
Hai nước cần tăng cường hợp tác trong lĩnh vực công nghệ 4.0, robot.
Là những lĩnh vực triển vọng lớn trong tương lai.
Về vấn đề Biển Đông, Bộ trưởng bày tỏ quan điểm ASEAN cần thống nhất lập trường.
Trong thúc đẩy đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC với Trung Quốc.
Thủ tướng hoan nghênh đề xuất của Bộ trưởng về hợp tác công nghệ 4.
Và nêu rõ Việt Nam có nhu cầu và cũng có tiềm năng rất lớn trên lĩnh vực này.
Về vấn đề Biển Đông, Thủ tướng nhất trí quan điểm bảo đảm sự đồng thuận trong ASEAN.
Về thúc đẩy đàm phán COC với Trung Quốc, trong đó bảo đảm tôn trọng chủ quyền của các nước.
Tôn trọng luật pháp quốc tế, nhất là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Bảo đảm an ninh, an toàn, tự do hàng không, hàng hải trong khu vực.